Thưa quý vị, chỉ còn vài giờ nữa là lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2017 chính thức khai hội, với mục tiêu là giảm thiểu ùn tắc, đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và du khách trong thời gian diễn ra lễ hội, nhất là trong lễ khai mạc.
Mọi công tác chuẩn bị của lực lượng cảnh sát giao thông đang gấp rút hoàn thành.
So với mọi năm, lịch bắn pháo hoa Đà Nẵng 2017 sẽ không gói gọn trong hai đêm mà được tổ chức trong 5 đêm cuối tuần, kéo dài từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 24 tháng 6.
Chính vì vậy, việc phân luồng, phân làn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng được lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố lên phương án chặt chẽ xuyên suốt.
Nắm bắt được lượng khách đổ về thành phố đông, kéo theo đó là lượng phương tiện tham gia giao thông đông, đơn vị đã tăng cường triển khai 100% quân số thực hiện nhiệm vụ.
Phòng Cảnh sát giao thông đã chủ động xây dựng phương án, kế hoạch, trong đó phân công lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát và chỉ huy điều khiển giao thông tại 20 tuyến chốt giao thông trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Trong đó đặc biệt là tuyến đường Trần Hưng Đạo, tuyến Bạch Đằng và Trần Phú, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm và hướng dẫn các phương tiện đi lại.
Trên các tuyến chốt thì tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông. Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến đường sắt, đường thủy nội địa để phòng chống cháy nổ, xử lý các trường hợp mà các phương tiện không đảm bảo an toàn hoạt động trên cái tuyến.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát trật tự của toàn thành phố cũng đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông, địa bàn, tuyến đường trọng điểm.
Nhằm ngăn ngừa phòng chống các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, các hành vi gây rối trật tự công cộng.
trên các tuyến chốt thì tăng cường công tác tuần tra kiểm soát xử lý các hành vi vi phạm và hướng dẫn các phương tiện đi lại